Chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay xin được bắt đầu bằng thông tin về vụ hỏa hoạn vừa diễn.

Thương mại và Xây dựng Đông Bắc, đóng tại khu phố Phú Thọ 3, phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa. Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 13 tháng 10, tại kho bãi của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Đông Bắc đã xảy ra hỏa hoạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa đã điều động nhiều xe cứu hỏa cùng gần 100 chiến sĩ tới hiện trường.
Tuy nhiên, do kho bãi bị khóa, ngọn lửa bốc cao, bên trong có nhiều hàng hóa dễ bắt lửa đã khiến cho công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải huy động thiết bị phá tường bao quanh xung quanh nhà xưởng, lật mái tôn để tiếp cận hiện trường dập lửa.
Thông tin ban đầu, toàn bộ hàng hóa, máy móc, thiết bị cùng với hai ô tô của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Đông Bắc đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại lên tới nhiều tỷ đồng.
Vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn, kho bãi chứa nhiều hàng trên không có người canh gác, bên trong có nhiều hàng hóa, thiết bị, máy móc cùng với 6 chiếc xe ô tô, trong đó có một chiếc xe tải chất nhiều bình ga bên trong thùng xe.
Trong quá trình chữa cháy, một số cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bị thương nhẹ. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Một thông tin nóng mà chúng tôi vừa nhận được qua công tác nắm tình hình địa bàn cùng với sự phản ánh của quần chúng nhân dân.
Vào lúc 5 giờ 45 phút sáng nay, các trinh sát phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phá thành công điểm bán lẻ ma túy gây bức xúc trong dư luận tại nhà đối tượng Lò Văn Trinh, sinh năm 1974, trú tại bản Na 2, xã Pomlot, huyện Điện Biên.
Vào thời điểm trên, khi tổ công tác ập vào đã phát hiện nhiều đối tượng nghiện đang có hành vi mua bán sử dụng ma túy tại đây.
Khi các đối tượng bỏ chạy, tổ công tác đã khống chế và bắt giữ được Lò Văn Trinh.
Qua kiểm tra phát hiện dưới nền nhà đối tượng có một cục heroin trọng lượng khoảng gần 100 gram.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trinh khai nhận là đối tượng nghiện lâu năm, số ma túy trên được Trinh mua tại khu vực biên giới, mang về vừa sử dụng vừa để bán kiếm lời.
Nhưng mới bán được hơn một tuần đã nhanh chóng bị cơ quan công an phát hiện triệt phá.
Hiện vụ án đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đấu tranh mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái cho biết vào cuối tháng 10 này.
Cơ quan sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án hình sự giết 4 người trong một gia đình gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Các cơ quan tiến hành tố tụng của tỉnh Yên Bái đã tổ chức họp và thống nhất.
Phiên tòa này sẽ được xét xử điểm để nâng cao tính giáo dục răn đe và phòng ngừa chung cho người dân trên địa phương.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái đã hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Đặng Văn Hùng.
Tuổi, trú tại thôn 16 xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái về tội giết người với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo cáo trạng, vào khoảng 16 giờ ngày 12 tháng 8, Đặng Văn Hùng, 26 tuổi, trú tại thôn 16 xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, đi bộ lên lán để phát nương.
Lúc đi, Hùng mang theo một con dao quắm và một con dao rựa.
Khi còn cách lán nương khoảng 300 mét, Hùng gặp vợ chồng anh Trần Văn Long 32 tuổi và chị Phan Thị Hoa 20 tuổi đang làm nương và phun thuốc diệt cỏ.
Hai bên đã xảy ra xích mích liên quan tới tranh chấp nương rẫy.
Sau đó Hùng đã dùng dao giết chết 4 người trong gia đình anh Long, gồm anh Trần Văn Long, vợ của anh Long là chị Phan Thị Hoa và con của anh Long là Trần Văn Tuyền, 2 tuổi, cùng với một người em vợ của anh Long là Phan Thị Hà.
Ngay sau khi gây án, Hùng đã bỏ trốn và đến sáng ngày 15 tháng 8, Hùng đã bị bắt tại thôn 2 xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Thời gian qua, những vụ án giết người vì nguyên nhân xã hội ngày.

Ngày hôm qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng là Dương Văn Tiến và Dương Quang Long, sinh năm 2000, đều là học sinh trường trung cấp nghề Việt Xô số 1, Xuân Hòa, Vĩnh Phúc, hiện trú tại xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên về hành vi giết người sau 3 giờ gây án.
Do mâu thuẫn cá nhân từ trước, Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1998 đến cổng trường cấp 2 thuộc xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên thì xảy ra xô xát.
Với Dương Văn Tiến và Dương Quang Long. Quá trình xô xát, đối tượng Dương Quang Long đã dùng dao đâm Thắng hai nhát dẫn đến tử vong.
Sau 3 giờ gây án, hai đối tượng trên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt giữ khi đang lẩn trốn ở thôn Quang Vinh, xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Tú Anh, sinh năm 1985.
Trú tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đây là vụ án có số tiền bị lừa đảo bằng hình thức chơi hụi lớn nhất tại địa bàn này.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng tháng 9 năm 2014 đến năm 2015, lợi dụng vào sự thiếu cảnh giác của những người quen.
Chủ yếu làm ăn buôn bán tại khu vực thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn, Trần Tú Anh đã đứng ra lập nhiều dây hụi với thủ đoạn lập hụi khống, lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Tú Anh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các hụi viên với tổng số tiền trên 3,5 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp, cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Mỹ, chú khóm 6 phường 7 và Quách Văn Thanh, chú khóm 7 phường 8 thành phố Cà Mau về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra, khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 10, Mỹ và Thanh điều khiển xe mô tô đến đường Lê Lợi thuộc khóm 2 phường 2 thành phố Cà Mau.
Phát hiện chị Lâm Ái Trinh đang đi bộ, trên người có đeo sợi dây chuyền vàng 18K, trọng lượng 2 chỉ. Cả hai áp sát, giật lấy sợi dây chuyền và bỏ chạy.
Được một đoạn thì bị ngã xe nên hai đối tượng bỏ lại xe và tiếp tục chạy. Đến ngày 4 tháng 10, Quách Văn Thanh ra đầu thú với cơ quan công an.
Sau đó, lực lượng công an đã bắt được Nguyễn Văn Mỹ. Được biết, Mỹ là đối tượng cai nghiện bắt buộc vừa trở về địa phương, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan điều tra công an thành phố Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng Nguyễn Ngọc Hùng và Nguyễn Tiến Thành, đều trú tại xóm 6, xã Kỳ Bắc, huyện Kỳ Anh về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 12 tháng 10, Hùng và Thành đi xe máy biển kiểm soát 38K2 5982 đến địa bàn phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh để trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện nhà chị Nguyễn Thị Tâm Oanh không khóa cửa tầng 2, Hùng đã trèo vào lục soát và lấy trộm một chiếc máy tính xách tay trị giá 20 triệu đồng và 4 điện thoại di động các loại.
Thành đứng ở ngoài cảnh giới. Sau khi thực hiện chót lọt vụ trộm, cả hai dùng xe máy tẩu thoát, vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình hình tội phạm cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang có chiều hướng phức tạp và gia tăng.
Trước tình hình trên, Công an huyện Việt Yên đã nhanh chóng xác lập chuyên án, tổ chức lực lượng triệt phá thành công ổ nhóm hai đối tượng chuyên cướp giật tài sản của người đi đường.
Sau nhiều ngày đêm trinh sát mật phục, Công an huyện Việt Yên đã có đầy đủ vật chứng, ra lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng là Dương Văn Khánh và Dương Văn Minh, cùng ở thôn Văn Sơn, xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang.
Quá trình đấu tranh, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội cướp tài sản của một phụ nữ tại xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên. Sau khi thực hiện chót lọt hành.
Vi cướp giật tài sản, các đối tượng đã đem tài sản đi cầm cố để lấy tiền tiêu xài.
8 giờ đến 10 giờ tối. Em với Khánh đi từ Bắc Giang xuống đường của Việt Yên thì thấy một chị đi xe màu trắng. Khánh bảo chị kia đeo túi lên, và em quay lại giật. Em đèo còn Khánh giật. Sau khi giật được kiểm tra được một cái iPhone 5S, một số giấy tờ, một ít tiền nữa. Trước đó, ngày 17 tháng 9 năm 2015, Công an huyện Việt Yên đã nhận được đơn trình báo của chị Thân Thị Thu, trú phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, trình báo về việc khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 9 năm 2015.
Trên đường đi làm về, đến địa phận Cầu Lai, xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên thì bị hai đối tượng đi xe máy cướp giật một túi xách, bên trong có một điện thoại iPhone 5s trị giá 16 triệu 500 nghìn đồng, 800 nghìn đồng tiền mặt và một số giấy tờ tùy thân khác.
Chỉ sau một ngày nhận được tin báo của chị Thu, lực lượng công an huyện Việt Yên đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng Khánh và Minh.
Hai đối tượng trên khai nhận đã gây ra 8 vụ cướp giật khác trên địa bàn huyện Việt Yên, Tân Yên và thành phố Bắc Giang.
Quá trình đấu tranh thì đến ngày 20 tháng 9 năm 2015 thì qua các công tác trinh sát và thu thập tài liệu thì đã có đủ căn cứ xác định là hai đối tượng.
Người ở Tân Tiến, thành phố Bắc Giang là Dương Văn Minh.
Sinh năm 1996 và Dương Văn Khánh sinh năm 1996 đều ở thôn Tân Tiến, xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang gây ra các vụ cướp giật trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên đang làm thủ tục bàn giao tài sản cho người bị hại và tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can nhằm xử lý nghiêm minh các đối tượng trước pháp luật.
Qua vụ án này, cơ quan công an cũng cảnh báo người đi đường, nhất là chị em phụ nữ, phải nêu cao tinh thần cảnh giác bảo vệ tài sản của mình.
Không để các đối tượng lợi dụng sơ hở cướp giật tài sản.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh hôm qua đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hiếp dâm trẻ em đối với bị cáo Nguyễn Sĩ Đức.
Sinh năm 1957, quê ở Thanh Hóa, theo đơn kháng cáo xin tăng nặng hình phạt của đại diện phía bị hại.
Theo hồ sơ vụ án, bị cáo Sĩ rời quê vào tỉnh Đồng Nai buôn bán hàng rong.
Tại đây, do là đồng hương nên Sĩ quen và chơi thân với gia đình chị Nguyễn Thị Vui.
Cũng thường xuyên đến nhà chị Vui chơi nên đã xảy ra ý xấu với con gái của chị Vui.
Chỉ mới 12 tuổi.
Do đó, từ khoảng tháng 4 năm 2014 đến tháng 5 năm 2014, Sĩ đã lợi dụng lúc chị Vui vắng nhà.
Dụ dỗ cho tiền để xâm hại tình dục 3 lần với con gái chị Vui.
Sự việc chỉ được phát hiện khi chị Vui tắm cho con gái mình.
Vì vậy, tại phiên tòa cấp cao, hội đồng xét xử đã chấp nhận kháng cáo của đại diện phía bị hại.
Tuyên phạt bị cáo Sĩ 20 năm tù, tăng 5 năm so với bản án 15 năm tù của Tòa án Nhân dân cấp sơ thẩm tỉnh Đồng Nai đã tuyên. Tiếp tục với phần tin quốc tế.
Người phát ngôn của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng Abu Mohammed Anani đã xác nhận.
Nhân vật số 2 của nhóm này là Abu Musta al-Kasi đã thiệt mạng trong một cuộc không kích do Mỹ tiến hành.
Lời xác nhận trên được đăng tải trên các trang web thánh chiến và được đưa ra đúng gần 2 tháng sau khi Mỹ tuyên bố đã tiêu diệt tên khủng bố khét tiếng này.
trước đó trong thông báo hôm hai mươi hai tháng tám nhà trắng tiết lộ qassi đã bị tiêu diệt trong cuộc không kích của mỹ ở gần thành phố
Trắng tiết lộ Kasi đã bị tiêu diệt trong cuộc không kích của Mỹ ở gần thành phố Mosul, miền Bắc Iraq hôm 18 tháng 8.
Kasi, tên thật là Fathin Ahmad al-Hayali, kẻ chỉ huy nắm giữ quyền lực thứ hai trong tổ chức IS.
Chịu trách nhiệm về các hoạt động của IS tại Iraq và nắm giữ vai trò quan trọng trong việc lên kế hoạch các cuộc tấn công trong 2 năm qua.
Trong đó có cả cuộc tấn công của IS vào Mosul tháng 6 năm 2000.
Trước khi gia nhập IS, Hayali là thành viên của tổ chức Al-Qaeda tại Iraq.
Tên này cũng được thông tin từng là cựu quan chức Iraq dưới thời ông Saddam Hussein.
Ít nhất 6 người đã thiệt mạng trong một vụ tấn công khủng bố ngày hôm qua tại khu vực Timbuktu, miền Bắc Mali.
Vụ việc này được cho là do các phiến quân Tuareg tiến hành.
Nguồn tin an ninh địa phương cho biết một số phiến quân đã đi đến một khu vực mỏ và tấn công các công nhân và người dân địa phương tại đây.
Khiến 6 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Mali sau đó đã tới hiện trường và có cuộc giao tranh với Tuareg.
Song chưa có báo cáo thương vong trong vụ việc này.
Mặc dù thỏa thuận hòa bình đã được ký kết vào tháng 6 năm 2015 giữa chính phủ Mali và nhóm phiến quân Tuareg.
Được cho là một chi nhánh của tổ chức khủng bố quốc tế Al-Qaeda ở châu Phi.
Nhưng một khu vực rộng lớn của quốc gia Tây Phi này vẫn nằm ngoài sự kiểm soát của chính phủ và các lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Một vụ cháy nổ lớn lại vừa xảy ra ở một nhà kho ở thành phố Cảng Thiên Tân, Trung Quốc.
Vụ việc này diễn ra chỉ 2 tháng sau vụ nổ kinh hoàng tại nhà kho hóa chất trong cảng Thiên Tân làm 165 người thiệt mạng, trong đó có hơn 100 lính cứu hỏa.
Điều tra ban đầu xác định vụ nổ xảy ra tại một kho hàng không phép thuộc quận Bắc Thuần.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, trong kho có Từ 21 đến 23 độ, trời chỉ còn se lạnh vào buổi sáng sớm.
Mưa ở miền Trung cũng chỉ còn tập trung chính vào ngày hôm nay và ngày mai.
Từ Hà Tĩnh tới Huế sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to, có nơi có dông.
Trong cơn dông đề phòng gió giật mạnh.
Vùng núi đề phòng lũ quét và sạt lở đất.
Sang tới ngày 16 đã có dấu hiệu giảm mưa rất nhanh và tới ngày 17 thì hầu như là không còn mưa ở các tỉnh thành này.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Riêng với các tỉnh thành phía Nam từ Đà Nẵng tới Bình Thuận, trời vẫn duy trì có mây dông và xuất hiện mưa rào rải rác trong 2 ngày đầu.
Tuy nhiên mưa với lượng ít so hơn với phía Bắc.
Cũng tới ngày 17, thời tiết sẽ khô ráo nhanh trở lại trên khu vực này.
Nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới.
Trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có dông, nên nhiệt độ giảm nhẹ.
Sang ngày 17 phổ biến mưa vài nơi, ngày nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới phổ biến từ 28 đến 30 độ.
Đến với khu vực Nam Bộ trong hôm nay cũng như ngày mai, vào thời điểm chiều tối, đêm có mưa rào và dông rải rác.
Vào ban ngày trời vẫn có nắng gián đoạn và thường chỉ có mây dông xuất hiện gây mưa vào thời điểm chiều tối.
Tới ngày 17, mưa rào nhẹ rải rác chỉ còn xuất hiện ít giờ vào thời điểm xế chiều.
Nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Bản tin 113 online cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.